Còn tại Thanh Hóa cũng vừa xảy ra vụ một nhóm đối tượng bịt mặt mặc áo mưa che kín người.
Điều khiển xe máy không có biển kiểm soát ngang nhiên lao vào nhà chém trọng thương hai người khác.
Các đối tượng liên quan đến vụ án xảy ra tại xã Nga Trường, huyện Nga Sơn.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với công an huyện Nga Sơn bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi giết người.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Bùi Văn Thảo, Đỗ Xuân Hưởng và Mai Văn Lệnh.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước với Bùi Văn Thảo tức Thảo Thủy.
Khoảng 19 h ngày chín tháng 9, anh Bùi Văn Học đã đến nhà của Thảo.
Đứng ngoài cửa chửi bới thách thức Thảo và ở ngay trước cửa nhà.
Vì bực tức cho nên Thảo đã gọi điện thoại cho hai đàn em của mình là Đỗ Xuân Hưởng và Mai Văn Lệnh.
Mang theo hung khí đến nhà của anh Học.
Và tại đây các đối tượng đã dùng dao tuyếp sắt đánh anh Bùi Văn Học bị trọng thương tại vùng đầu.
Đồng thời chém trọng thương anh Bùi Văn Đức là anh trai của Học.
Ngay sau khi gây án, các đối tượng này nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Sau thời gian 7 ngày tích cực điều tra truy xét, lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã xác minh làm rõ và bắt giữ các đối tượng gây án.